Chiều nay ngày 16 tháng 6, tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Sở Xây dựng Hà Nội cho biết hiện tại trên toàn địa bàn thành phố vẫn còn tồn tại 12 điểm ngập úng.
Trong đó có 6 điểm chưa thể khắc phục do bất lợi về địa hình và ở xa nguồn xả.
Có 6 điểm không giảm được ngập úng gồm Phan Bội Châu, Lý Thường Kiệt, ngã năm Đường Thành, Bát Đàn.
Cao Bá Quát, Nguyễn Khuyến, Trường Trinh, Đại lộ Thăng Long.
Sở Xây dựng Hà Nội cho biết với cường độ mưa trong khoảng từ 50 đến 100 mm trong 2 giờ.
Các tuyến phố chính vẫn tồn tại 12 điểm ngập úng. Với các trận mưa nhỏ dưới 50 mm trong 2 giờ sẽ không xảy ra úng ngập.
Cơ bản chỉ tồn tại một vài vị trí ứ đọng nước do cao độ mặt đường trũng thấp hoặc hệ thống thoát nước gặp sự cố.
Để chủ động ứng phó với sự cố úng ngập trong mùa mưa 2020, Sở Xây dựng Hà Nội đã hoàn thiện công tác duy tu.
Bảo dưỡng hệ thống thoát nước hiện có, hoàn thành bảo dưỡng.
Trên 56 trạm bơm thoát nước trong quý I năm hai nghìn hai mươi.